Cũng cung cấp các cái vitamin và khoáng chất. Chúng ta cũng có thể áp dụng luôn việc kết hợp rau củ và hoa quả tươi trong các loại nước ép sử dụng hàng ngày.
Nguyên liệu cũng rất đơn giản, dễ kiếm.
Có thể sử dụng nước ép cà rốt kết hợp với cần tây như sau.
Củ cà rốt, cần tây.
Sau khi cắt nhỏ, bỏ vào máy ép.
Chưa đầy 10 phút, chúng ta đã có được một lượng nước ép bổ dưỡng và giàu vitamin.
Trái cây và rau xanh là những loại thực phẩm rất tốt cho cơ thể.
Và khi hiểu rõ hơn về giá trị dinh dưỡng.
Cũng là lúc chúng ta tận dụng được nhiều nhất những lợi ích trong loại thực phẩm mà thiên nhiên đã ban tặng cho con người.